Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đang tiến hành điều tra xác minh hai nhóm thanh niên.
Xông vào khu vực bệnh viện Đa khoa Xuân Lộc dùng mã tấu chém nhau gây náo loạn trong bệnh viện.
Trước đó vào chiều ngày 23 tháng 10 tại khu vực xã Xuân Hưng, huyện Xuân Lộc đã xảy ra vụ đánh nhau giữa hai nhóm thanh niên.
Sau đó một số đối tượng bị thương được đưa vào Bệnh viện Đa khoa Xuân Lộc để cấp cứu.
Chưa chịu dừng lại tại đây, nhóm này tiếp tục mang theo mã tấu kéo nhau vào bệnh viện để chém một số đối tượng, đưa những thanh niên đi thương cấp cứu.
Và bệnh viện trong nhóm thanh niên dùng mã tấu, dao rượt đuổi nhau trước khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa Xuân Lộc khiến nhiều người hoảng sợ.